Hai bé được lấy mẫu xét nghiệm và cho kết quả dương tính. Cộng dồn số ca mắc tại Hà Nội trong đợt dịch thứ tư từ ngày 27 tháng 4 đến nay là 3.925 ca, trong đó số ca mắc ghi nhận ngoài cộng đồng là 1.598 ca, số ca mắc là đối tượng đã được cách ly là 2.327 ca.